Nhân dịp tham dự Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN hẹp và Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng lần thứ 6 tại Bangkok, Thái Lan.
Vào chiều 16 tháng 11, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có các cuộc gặp với Phó Thủ tướng Thái Lan và Bộ trưởng Quốc phòng Indonesia.
Tại cuộc gặp Phó Thủ tướng Thái Lan Pravit Wongsuwon, Đại tướng Ngô Xuân Lịch chúc mừng Bộ Quốc phòng và Quân đội Hoàng gia Thái Lan trên cương vị Chủ tịch ASEAN.
Đã tổ chức thành công một loạt hội nghị quốc phòng quân sự, đặc biệt là Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN ADMM.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng hội nghị ADMM hẹp và hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng các nước ASEAN mở rộng ADMM cộng do Thái Lan tổ chức sẽ thành công tốt đẹp.
Phó Thủ tướng Thái Lan bày tỏ cảm ơn sự ủng hộ của Việt Nam đối với năm Thái Lan đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.
Khẳng định Thái Lan sẽ tham gia tích cực và ủng hộ Bộ Quốc phòng Việt Nam tổ chức thành công các hội nghị quốc phòng, quân sự trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Tại cuộc gặp giữa Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch với Bộ trưởng Quốc phòng Indonesia.
Hai bên bày tỏ vui mừng trước sự phát triển của hợp tác quốc phòng song phương trong thời gian qua.
Với nhiều nội dung hợp tác đạt hiệu quả thiết thực, nhất là trong trao đổi đoàn, hợp tác đào tạo, nghiên cứu chiến lược.
Hai bộ trưởng nhất trí trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược, Việt Nam Indonesia tiếp tục thúc đẩy hợp tác quốc phòng.
Tận dụng tiềm năng thế mạnh của mỗi bên, đồng thời thống nhất cùng phối hợp giải quyết vấn đề ngư dân hai nước vi phạm vùng biển của nhau.
Trên tinh thần nhân đạo, tuân thủ luật pháp quốc tế, bảo đảm đúng luật pháp Indonesia và luật pháp Việt Nam.
Không để vấn đề này ảnh hưởng tới quan hệ hai nước cũng như trở thành một vấn đề khu vực.